Sau nhiều giờ gặp nạn lênh đênh trên biển, vào lúc 7 giờ ngày 18 tháng 8, tàu cá PI 93303 TS do ông Nguyễn Giáp ở xã An Ninh Tây, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên làm thuyền trưởng đã đưa 4 ngư dân trên tàu cá bị chìm vào cảng Tiên Châu an toàn.
Hiện tại sức khỏe của các ngư dân đã trở lại bình thường, thiệt hại lên tới gần 1 tỷ đồng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đã khen ngợi những cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng An Hải và ông Nguyễn Giáp cùng các lao động trên tàu cá PI 93303 TS tham gia cứu nạn.
Trước đó lúc 7 giờ 20 phút ngày 17 tháng 8, tàu cá PI 97759 TS do ông Nguyễn Sẹo ở xã An Ninh Tây làm thuyền trưởng cùng ba ngư dân là Nguyễn Mạnh Khoa, Nguyễn Anh Toàn và Nguyễn Khắc Nhi cùng ở huyện Tuy An đang hành nghề đánh bắt cá tại vùng biển cách bờ biển An Ninh Tây khoảng 90 hải lý.